Các kỹ sư còn nghiên cứu ứng dụng cung cấp thông tin đường ngập kịp thời, giúp người dân chọn đường về nhà không bị ngập nước.
Việc cải tiến này nhằm giúp giải quyết gốc rễ mùi hôi, thoát nước cho đô thị thành phố Hồ Chí Minh, một vấn đề hiện đang rất được nhiều người quan tâm.
Người dân thường xuyên che lấp các cái miệng thu là từ đâu? Cái hệ thống ngăn mùi truyền thống hiện nay nó có bất cập ở những cái gì?
Thì từ đó mới nghiên cứu để giải quyết được cái vấn đề bức xúc của người dân.
Từ thực tiễn.
Có thể nhận thấy, để sáng tạo thì trước hết phải có người có những mong muốn khát vọng sáng tạo.
Đó là những con người được đào tạo nhất định và được bồi dưỡng phương pháp sáng tạo, có sự hỗ trợ của đơn vị, địa bàn, của cộng đồng để lao động sáng tạo hiệu quả nhất.
Có chính sách của địa phương, quốc gia thúc đẩy hỗ trợ sáng tạo, bảo đảm ba lợi ích trong quá trình sáng tạo.
Đó là lợi ích cho người sáng tạo, cho đơn vị người sáng tạo, cho cộng đồng đất nước người sáng tạo.
Có sự cổ vũ cho sự sáng tạo quy.
Toàn xã hội. Từ thực tiễn Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ ra rằng sự phát triển đòi hỏi sáng tạo đi liền với lao động cường độ cao.
Không có lao động cần cù, kiên trì, không có kết quả sáng tạo.
Sáng tạo đã trở thành một hoạt động cấp bách trong giai đoạn hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng tạo là quá trình đem đến tri thức mới, ứng dụng trí thức mới, có phương pháp mới, tạo ra cuộc sống mới.
Gần như là tập trung tất cả các cái nguồn nhân lực mà không chỉ riêng với công nghệ thông tin và cùng các những cái lĩnh vực ngành nghề khác. Và tại MISA thì chúng tôi khẳng định rằng là chúng tôi hoàn toàn có thể là có những cái con người chúng tôi tuyển vào và chúng tôi đào tạo để có thể bắt kịp với các cái công nghệ mới nhất ở trên thế giới này và hoàn toàn có thể là làm chủ các cái công nghệ đó và có thể là giải các cái bài toán tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là của Việt Nam.
Trong bối cảnh hiện nay, khi thành phố còn thiếu tiềm lực về nguồn tài chính.
Nguồn lực đất đai còn hạn chế.
Thì nguồn lực lớn nhất mà thành phố có được có thể phát huy hiệu quả cao hơn nhiều cho phát triển thành phố.
Đó là con người thành phố với 10 triệu dân, trong đó hơn 4,5 triệu lao động.
Đây là tài nguyên lớn nhất, phát huy hiệu quả cao, đem lại đóng góp to lớn cho thành phố.
Lực lượng lao động thành phố có gần 30% có trình độ đại học và cao đẳng.
Lao động của tp hcm hiện nay cũng chính là kết tinh của sự phát triển thành phố trong hơn 300 năm qua.
trong ba mươi năm đổi mới

Chúng tôi luôn luôn cải tiến các dịch vụ và cải tiến các công nghệ giải pháp và đi đến với người nông dân.
Đến với khách hàng bằng cái tâm, do đó mà giúp cho bà con nông dân thấy rằng đây chính là những công nghệ rất hữu ích.
Và có thể hỗ trợ cho cái canh tác, việc canh tác nông nghiệp của mình.
Thì từ đó giúp chúng tôi dần dần gỡ bỏ được những cái khó khăn ban đầu.
Hiện nay, thành phố đã và đang nỗ lực tham khảo kinh nghiệm của các quốc gia trên thế giới như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đức.
Để làm sao mối quan hệ giữa ba bên là nhà nước, nhà doanh nghiệp và nhà khoa học ngày càng hiệu quả hơn.
Tiềm năng sáng tạo của mỗi người được phát huy cao nhất.
Để thành phố thực hiện thành công giai đoạn 2017-2020, đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Hướng đến mục tiêu tăng cường sự tham gia của người dân trong hoạt động quản lý nhà nước.
Nâng cao chất lượng sống và làm việc, quản trị đô thị thông minh, nâng cao hiệu quả phát triển kinh tế tri thức và đổi mới sáng tạo.
Đô thị thông minh, đô thị sáng tạo cũng nhằm mục đích phát huy tối đa cái nguồn nhân lực là quý báu của thành phố này.
Và tạo được một cái mối quan hệ chặt chẽ giữa con người với con người.
Năng lực nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ là một tài nguyên phải tích lũy thì chúng ta có tích lũy.
Mình thấy là các tỉnh phía Nam mình không ai có được cái tài nguyên này cả.
Đấy là thế mạnh của mình.
Chúng ta chưa phát huy đầy đủ được các nguồn lực này.
Nếu phát huy thì thành phố sẽ còn phát triển được.
Phát huy cái truyền thống sáng tạo, cái năng động sáng tạo của 4,5 triệu lao động là nguồn lực quan trọng nhất.
Và phải chuyển mạnh sang cái này.
Phải tiếc khi chúng ta không phát huy được năng lực sáng tạo.
Và tiếc, phải xót ruột rồi cái này.
Và để khởi đầu cái tiếc này á, là thành phố phát động giải sáng tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Thì khẳng định rằng có nguồn ở đây, phải ghi nhận và tôn vinh nó lên.
Có cái văn hóa sáng tạo, có cái giáo dục khuyến khích sáng tạo.
Có cái truyền thông khuyến khích sáng tạo, có chính sách khuyến khích sáng tạo.
Có phong trào sáng tạo và có ghi nhận vinh danh sáng tạo.
Nếu làm được 6 yếu tố này nó thành hệ sinh thái sáng tạo.
Tức là cái sáng tạo nó cứ phát triển mãi, đi vào từng con người.
Thưa quý vị, tiếp theo đây, chương trình Đô thị Thông minh xin giới thiệu cùng quý vị.
Phóng sự về mô hình thư viện thông minh.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thư viện tiên tiến, hiện đại trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa xây dựng.
Dựa trên việc khảo sát những mô hình phù hợp nhất cho trường phổ thông tại tp hcm.
Thư viện gồm các phân khu chức năng, hệ thống máy chủ của hãng IBM, Mỹ và hạ tầng bảo mật cao.
Đáp ứng 63 máy tính truy cập dữ liệu trực tiếp.
và ba truy cập dữ liệu trực tiếp
Tài khoản truy cập từ xa.
Kho sách giấy và kho học liệu phục vụ việc học tập, nghiên cứu của học sinh và giáo viên.
Thư viện tích hợp hệ thống giảng dạy trực tuyến LMS, Learning Management System.
Giúp giáo viên xây dựng kho bài giảng, đưa bài giảng số hóa tới các lớp học trong những năm tiếp theo.
Lầu 2 là khu học tập mở, tổ chức các lớp học chuyên đề, các buổi học hội thảo chuyên môn cho giáo viên.
Là nơi giao lưu học tập với các trường học đối tác quốc tế.
Khu chức năng có các kiosk thông minh, gồm màn hình kết nối dữ liệu phân quyền với máy chủ.
Mạng Wi-Fi và hạ tầng cho phép tích hợp các thiết bị cá nhân phục vụ việc học tập.
Nghiên cứu theo nhóm, học chuyên đề.
Có thể tích hợp hệ thống Microsoft Teams khi tổ chức học online nhiều nhóm mà không cần tập trung học sinh tại trường.
Từng trang thiết bị hoặc là cái cách tổ chức hoạt động học tập ở trên thư viện.
Làm sao để phù hợp cho tất cả đối tượng học sinh và thầy cô.
Thì khi đó phụ huynh mới an tâm tham gia vào các hoạt động xã hội hóa.
Làm chủ thiết bị giúp học sinh yêu thích môn học hơn vì nó gần với đời sống hàng ngày hơn.
Làm chủ thiết bị của trường học thông minh là cách để chúng ta tránh chảy máu chất xám.
Học sinh không nghĩ đến việc đến trường quốc tế nào đó mà học ngay tại trong trường chúng ta.
Vẫn tiếp thu được kiến thức khoa học.
Hiện nay thực hiện chủ trương của thành phố Hồ Chí Minh trong việc xây dựng đô thị thông minh.
Ngành giáo dục và đào tạo đã và đang khẩn trương.
Triển khai các giải pháp đổi mới dạy và học theo hướng xây dựng các trường học thông minh.
Trung tâm điều hành giáo dục thông minh cũng đang được hình thành.
Tạo điều kiện tích hợp và điều hành các dữ liệu, đồng thời quản lý công việc.
Kết nối với cơ sở giáo dục đến từng đối tượng, từng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên và học sinh.
Các cái máy thực tế ảo mô phỏng rất là chi tiết những cái mô hình thật.
Thay vì trước đây các em học chay thì bây giờ các em được thực hành trên những cái mô hình như thế này.
Ngoài ra là các cái thư viện, học liệu của thế giới.
Những cái kho dữ liệu đó như là tinh hoa thế giới đó, các em sẽ được tiếp cận với những cái kho học liệu này.
Thì các em phải biết sử dụng công nghệ, phải có ngoại ngữ.
Đó là hai cái kỹ năng không thể thiếu được của thế kỷ 21.
Đối với từng các em học sinh, thầy cô giáo và các bậc phụ huynh học sinh cùng với nhà trường.
Có thể tạo được một cái môi trường, một cái điều kiện để cùng nhau chia sẻ, vận hành.
Và thực hiện được.
Tất cả những cái mục tiêu, cái điểm đến của công nghệ cách mạng công nghiệp 4.0 và những cái nội dung mà đi đầu tiên phong.
Sau trường học đầu tiên, tp Hcm sẽ nhân rộng mô hình thư viện thông minh trên địa bàn thành phố.
Với các trường ở vùng sâu, vùng xa thì tp hcm sẽ hỗ trợ từ nguồn ngân sách.
Với các trường trong khu vực có ưu thế thì sẽ sử dụng nguồn lực xã hội hóa.
Hướng đến mở rộng các trường học thông minh trên địa bàn thành phố.
Quý vị thân mến.
Người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích.
Như năng lượng chi phí thấp, giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017.
Tầm nhìn đến năm 2025, hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chương trình của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.